Hưởng ứng tháng hành động vì bình đẳng giới và phòng chống bạo lực trên cơ sở giới.
Tối qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ tp Đà Nẵng đã tổ chức chương trình với chủ đề.
Sắc cam, thắp sáng và hành động trên bờ đông cầu Rồng.
Chương trình diễn ra với các hoạt động.
Cà phê cam, ánh sáng cam và đồng diễn vũ điệu thể dục thể thao.
Phát động hưởng ứng tháng hành động cùng cam kết hành động.
Đặc biệt là hoạt động thắp sáng ánh đèn cam trên hai cây cầu nổi tiếng.
Gồm cầu sông Hàn với cầu Rồng là điểm nhấn quan trọng trong chương trình.
Với mong muốn lan tỏa thông điệp cùng thắp sáng và hành động.
Đến tất cả người dân thành phố cùng chung tay xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em.
Hướng tới mục tiêu xây dựng thành phố Đà Nẵng an toàn, không bạo lực với phụ nữ và trẻ em.
Chương trình sẽ diễn ra đến hết ngày 15 tháng 12.